Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có công điện gửi các bộ, Bộ Công an.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông và các tỉnh.
Thành phố về bảo đảm trật tự an toàn giao thông sau kỳ nghỉ Tết.
Công điện nêu rõ, tình hình trật tự an toàn giao thông sau 5 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Cơ bản được bảo đảm thông suốt, số vụ nhập viện do tai nạn giao thông đã giảm trên 15% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, số người tử vong do tai nạn giao thông trong 5 ngày đã tăng lên 12% so với cùng kỳ nghỉ Tết Kỷ Hợi.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong những ngày còn lại của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý.
Đặc biệt là bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho người dân trở lại thành phố sau kỳ nghỉ Tết.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu các bộ.
Ngành và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục chỉ đạo thực hiện nghiêm công điện 1658 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó tập trung huy động tối đa lực lượng công an, nòng cốt là cảnh sát giao thông, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, tập trung xử phạt hành vi vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Tốc độ, không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô, xe máy, xe đạp điện, dừng đón trả khách trái quy định.
Bố trí lực lượng tuần tra xử lý vi phạm trên cả các tuyến đường huyện và đường liên xã.
Có phương án điều tiết giao thông, phân luồng từ xa, kịp thời công bố thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân biết.
Đặc biệt là trên các tuyến giao thông trọng điểm hướng đi vào thủ đô Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các đô thị lớn khác.